Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, một nhóm ba đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, có dấu hiệu hình thành đường dây ma túy.
Trang bị vũ khí nóng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an thành phố Đà Lạt triệt phá vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 3.
Cụ thể vào khoảng 14 h 45 chiều ngày 16 tháng 3, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã đồng loạt bao vây đột kích tầng 2.
Của một khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Lạt, khống chế và bắt giữ ba đối tượng gồm Châu Thanh Duy, 23 tuổi.
Nguyễn Đức Thắng, 29 tuổi, cùng trú tại huyện Lâm Hà và Vũ Thành Công, 24 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, 12 gói ni lông bên trong đều chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Cùng với một lượng tinh thể màu trắng và một thẻ nhựa trên đĩa đã được phát hiện.
Qua khám xét, lực lượng công an còn tìm thấy hai khẩu súng ngắn nghi là súng quân dụng cùng với 12 viên đạn.
Tiến hành phân loại đấu tranh, các đối tượng khai nhận toàn bộ số ma túy ketamin và ma túy đá trên.
Được mua về sử dụng và bán lại khi cần.
Trong hai khẩu súng ngắn, một khẩu là súng bắn đạn thể thao, một khẩu còn lại là súng dạng đồ chơi, 12 viên đạn là súng thể thao.
Số vũ khí này dùng vào việc gây áp lực với một số người vay tiền của ba đối tượng.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng không mới, hầu hết các vụ việc xảy ra đều do sự chủ quan, thiếu cảnh giác của người dân.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng không ít người dân vẫn còn chủ quan.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
từ cuối tháng mười năm hai nghìn hai mươi

từ cuối tháng mười năm hai nghìn hai mươi một đến cuối tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Đối tượng gồm Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân cùng chú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa.
Đã sử dụng xe máy phân khối lớn đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để thực hiện các vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Khi phát hiện người đi đường chủ yếu là phụ nữ có đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ cướp giật.
Tài sản cướp giật được các đối tượng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm trên đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tụi tôi đi chơi bời ngoài đường thì thấy những người phụ nữ đeo giỏ xách vậy.
Sơ hở thì tụi tôi có ra tay, tụi tôi giật cái giỏ của người ta.
Về tiền thì tụi tôi chia, còn điện thoại tụi tôi bán.
Bán xong tụi tôi cũng chia nhau ra xài.
Em bà Nghĩa Linh Dược.
Tôi và Phước chạy sau, tôi lấy cái bình xịt cay xịt.
Và để làm trận địa để cho Nam Nghĩa tẩu thoát.
Còn đây là đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để có tiền tiêu xài, đối tượng đã điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản, ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp.
Phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đang ngồi phía sau xe của bạn.
Trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, tăng ga tẩu thoát.
Nhưng đối tượng đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt sau đó.
Công tác bảo quản tài sản của mình.
Khi tham gia giao thông trên đường.
Những cái túi xách giỏ.
Thì bà con nên để trong cốp xe.
Tránh mang bên mình.
Tránh cầm trên tay.
Nó sẽ thấy sơ hở.
Đối tượng sẽ giật.
Dây chuyền.
Những nữ trang mà đắt tiền.
Có mang thì áo cổ cao.
Hoặc là tránh mang những cái nữ trang đó.
Khi tham gia giao thông ngoài đường.
Bị cướp giật tài sản.
Thì bà con mình cần ghi nhớ những cái đặc điểm.
Của đối tượng gây án.
Ví dụ như là đặc điểm về xe.
Biển số xe.
Đặc điểm về nhận dạng trên người.
Và tránh truy đuổi.
Để.
Để xảy ra nguy hiểm cho bản thân.
Và nhanh chóng đến cơ quan công an.
Gần nhất để trình báo sự việc.
Cơ quan công an có thể tổng hợp.
Những cái hình ảnh, tài liệu.
Để giúp truy bắt đối tượng.
Hoạt động của bọn cướp tài sản.
Thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian.
Có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Chiều qua, người dân tại tổ 14.
Phường Đồng Tâm đã phát hiện.
Một người đàn ông chết trong tư thế treo cổ.
Trên tầng 7 của một khách sạn.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện.
Một lá thư để lại cùng với thi thể của người đàn ông.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định.
Nam nạn nhân sinh năm 1970.
Chính là nhân viên kế toán.
Của khách sạn Hồng Nhung.
Có địa chỉ tại số 10 đường Ngô Sĩ Liên.
Phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái.
Cơ quan công an đã khám nghiệm tử thi.
và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Theo các nhân chứng, nạn nhân đã mất tích 4 ngày.
Theo báo cáo của công ty cổ phần quản lý đường sắt.
Quảng Nam, Đà Nẵng.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hiện có 671 trường hợp lấn chiếm hành lang an toàn đường sắt.
Người dân và phương tiện thường xuyên qua lại.
Đã tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Mặc dù các cơ quan chức năng.
Cũng đã ra quân xử lý vi phạm.
Xây dựng công trình trái phép.
Trong hành lang an toàn đường sắt.
Thế nhưng tình trạng vi phạm vẫn tái diễn.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Là địa phương có tuyến đường sắt đi qua.
Hiện có đến 266 trường hợp xây dựng cơi nới.
Trồng rau màu dọc hành lang an toàn đường sắt.
Như tại khu vực này.
Có nhiều hộ đã tự ý tháo rỡ rào chắn.
Để sang chợ cho tiện.
Đội quy tắc đô thị.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an.
Quận Liên Chiểu.
Và địa phương Hòa Hiệp Nam.
Đã lập biên bản xử lý.
Và buộc tháo rỡ 3 trường hợp vi phạm.
Nhưng tình hình trên vẫn tái diễn. Hiện nay đối với các hành vi phạm là lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường sắt thì đội cảnh sát.
giáo dục pháp luật về độc tự an toàn giao thông
cho người dân sống dọc khỏi bệnh đường sắt
Công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông cho người dân sống dọc hai bên đường sắt.
Nơi có tuyến đường sắt cắt ngang.
Tình trạng người điều khiển mô tô, xe máy.
Khi rẽ dọc theo đường sắt.
Bánh xe rơi xuống rãnh dọc đường sắt.
Nên đã xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Em thấy tình trạng.
Đi qua cái đường này.
Rất là nhiều.
Nhiều lúc trời mưa gió.
Hay bị té.
Rồi trật bánh.
Té xuống rất là nguy hiểm.
Nhiều người còn phải đi bệnh viện.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Trong tháng cao điểm.
Đội cảnh sát giao thông công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tuyên truyền.
Tận khu dân cư, tổ dân phố.
Tập trung xử lý người vi phạm giao thông.
Đặc biệt là các trường hợp tiềm ẩn.
Tai nạn giao thông.
Theo như tôi thì.
Băng qua đường ray thì sẽ rất là nguy hiểm.
Thứ nhất là khi tàu bè.
Nó sẽ ảnh hưởng đến tính mạng.
Về con người rất là cao.
Nên tôi biết là.
Cái vấn đề băng đường rầy là sai.
Nên chỉ là tôi cũng chấp nhận lỗi.
Với quyết tâm.
Giảm sâu trên cả ba tiêu chí.
Giảm số vụ, số người chết và số người bị thương.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Thành phố Đà Nẵng sẽ phối hợp với các ngành liên quan.
Vận động các hộ dân.
Lấn chiếm hành lang an toàn đường sắt.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Để đường thông, hè thoáng.
Vào khoảng 2 giờ 55 phút rạng sáng nay.
Tại khu vực đường tránh Vũng Đục.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Một chiếc xe ô tô nhãn hiệu Porsche.
Đã bất ngờ mất lái.
Tông sập cổng của một nhà dân.
Theo clip, chiếc xe ô tô.
Chỗ chạy trên đường tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Với tốc độ khá nhanh.
Khi tới ngã ba đường.
Chiếc xe này không rẽ trái hay rẽ phải.
Mà phi thẳng vào cổng nhà dân ven đường.
Gần một phút sau vụ va chạm.
Một người đàn ông ngồi trong xe.
Đã ra mở được cửa ra ngoài.
Do vụ tai nạn xảy ra vào ban đêm.
Nên không có nhiều phương tiện và người tham gia giao thông.
Theo các nhân chứng.
Vụ tai nạn đã khiến cho người phụ nữ ngồi ở ghế phụ.
Bị thương nhẹ.
Phần đầu chiếc xe Porsche đã bị hư hỏng nặng.
Cùng với cổng nhà dân bị vỡ.
Gạch vụn bắn khắp nơi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý Thị trường Sơn La.
Vừa phát hiện một lô kit test do nước ngoài sản xuất.
Là hàng hóa nhập lậu.
Do anh Lâm Duy Tùng là chủ cửa hàng.
Sinh năm 1990.
Trú tại tổ 1 phường Quyết Tâm.
Thành phố Sơn La.
Đang được bán ra thị trường.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện.
Tại cửa hàng đang kinh doanh 20 hộp.
Tương đương với 397 que test nhanh covid mười chín.
Giá 19.453.000 đồng.
Được bán cho người tiêu dùng.
Tại thời điểm làm việc.
Anh Lâm Duy Tùng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào.
Liên quan tới nguồn gốc của số hàng trên.
Sáng ngày 17 tháng 3.
Đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Tổng số tiền 10 triệu đồng.
Và tịch thu số hàng hóa nêu trên.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại trung cư 282 phường Lĩnh Nam.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm.
Dưới sau đầu mắt trái.
Còn về tội đánh bạc.
Phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan.
Huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Và có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa.
Huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của công an.
Huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.